Hạn hán khốc liệt không chỉ khiến cho hàng chục hecta lúa rau màu của người dân tỉnh Cà Mau bị thiệt hại.
Giờ đây, người dân trong vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau đang cảm thấy bất an vì đường xá bị sụt lún ngày càng nghiêm trọng vì khô hạn.
Đây là hiện trường sụt lún trên tuyến đường Co Sáng, Cơi Năm, Đá Bạc.
Chỉ hơn nửa tháng nay đã xảy ra 5 điểm sụt lún nghiêm trọng trên tuyến này.
Chứng kiến cảnh sụt lún, bà Quế và những hộ dân nơi đây cảm thấy hoang mang vì vẫn còn nhiều điểm rạn nứt.
Được con lộ là giờ ai cũng vui mừng, con em rồi đi học được rồi mình buôn bán cũng được.
Rồi bây giờ nó sụp gì đây là không có mần ăn gì được hết trơn.
Có bệnh hoạn rồi điện xe chở đi cũng không có xe mà chở nữa.
Theo thống kê, toàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra hơn 1.140 vụ sụt lún, làm hư hỏng nhiều công trình giao thông, đê biển, tổng chiều dài hơn 25.000 m.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do khô hạn nên đất yếu.
Sụt lún khiến cho giao thông nhiều nơi bị chia cắt, các phương tiện không thể di chuyển.
Vì thế công tác khắc phục hiện nay đang gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng là nặng nề nhất là cái hạ tầng ở nông thôn.
Sụp lún lộ, rồi giao thông thủy thì cạn kiệt, do đó mà dẫn tới cái việc là bà con á, thì cái đường vận chuyển về cái nông sản của bà con rất là khó khăn.
Đã có nhiều cuộc khảo sát và làm việc.
Với ngành chức năng, các chuyên gia đầu ngành bàn về giải pháp khắc phục.
Nhưng cho đến nay, tình trạng sụt lún ở Cà Mau vẫn chưa dừng lại.
Hiện nay các dòng kênh đều tê liệt vì khô hạn, đường bộ tan hoang vì sụt lún.
Chưa bao giờ người dân vùng ngọt hóa Cà Mau cảm thấy bất an như lúc này.